Chỉ vì lạm dụng bia rượu, mâu thuẫn nhỏ nhặt không thể ngờ, nhiều người mất kiểm soát gây hấn với chính người thân của mình, dẫn đến cảnh nồi ra xáo thịt, thậm chí gây ra những thảm án đau lòng.
Tận cùng tội ác của gã đàn ông nát rượu.
Sự chịu đựng của chị Thùy với chồng trong mắt người khác là mê muội.
Một người đàn ông vô cảm với mình. Chị biết và tự cho mình lý do riêng, nhưng rồi sự cố chấp mà chị cho là đúng, cuối cùng không những không giữ được cho con một gia đình trọn vẹn mà còn khiến mình phải bỏ mạng.
Chị Lý Thị Thùy, sinh năm 1986, là một trong những nạn nhân trong vụ thảm án, mà kẻ thủ ác chính là Phan Danh Hưng, sinh năm 1986, trú xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh, Khánh Hòa, chồng của chị.
Người ta nói.
Vợ chồng cùng tuổi nằm duỗi mà ăn, nhưng với chị, sự nhàn hạ sung túc không vất vả, không bon chen của những người phụ nữ lấy chồng cùng tuổi chỉ là thứ tồn tại trên sách vở.
Đến cùng, chị lại bỏ mạng bởi bàn tay tàn độc của chồng mình.
Đó thực sự là bi kịch.
Không còn trẻ, nhưng cái tính lười làm ham chơi của Phan Danh Hưng vẫn không hề thay đổi.
Chỉ cần có cơ hội là Hưng lại tìm đến bạn bè nhậu nhẹt.
Thậm chí không có cơ hội thì anh ta tự tìm cách để tạo ra.
Cơ hội.
Dựa vào lời ra, chỉ tiếc những lời thốt ra từ cửa miệng của một người đàn ông cộc cằn thô lỗ thì chẳng có lời nào lọt tai.
Đó là một trong những lý do khiến cuộc sống gia đình luôn ngột ngạt, mâu thuẫn luôn kéo dài.
Chịu đựng, chấp nhận tất cả.
Cuộc sống có thể thiếu thốn về vật chất, tinh thần có thể bị đè nén.
Chị Thùy cũng chỉ mong con lớn lên trong một gia đình trọn vẹn.
Hỏi chị Thùy có thấy tiếc cho bản thân? Đương nhiên chị có.
Nhưng cũng vì con cái mà chị biến mình thành người phụ nữ như vậy.
Chỉ tiếc rằng khi chị nghĩ đến buông bỏ thì mọi thứ lại không hề đơn giản.
Càng ngày Phan Danh Hưng càng lấn sâu vào rượu chè cờ bạc.
Những cuộc cãi vã ngày càng nhiều lên.
Đặc biệt, Hưng ghen tuông cho rằng vợ ngoại tình nên không ít lần thượng cẳng chân hạ cẳng tay với vợ.
Con run xéo lắm cũng quằn.
Sức chịu đựng con người có giới hạn.
Chị Thùy bắt đầu ngộ ra được rằng.
Thương con có nhiều cách.
Không nhất thiết phải sống chung trong một mái nhà mà không có lấy một ngày yên ổn.
Sự phản kháng của chị Thùy chính là muốn cả hai dừng lại.
Đặt xuống một chữ buông để giữ lại chút tôn nghiêm của bản thân.
Cũng là giữ lại cho con trẻ một ký ức không bạo hành gia đình.
Trong cuộc sống nếu cưỡng cầu.
Bất chấp mọi thứ để có được hai chữ hạnh phúc.
Thì chắc chắn phải đánh đổi.
Phan Danh Hưng dùng sự tồi tệ của một người đàn ông để đối đãi với vợ con.
Nhưng lại mong cầu mọi thứ đối với mình phải thập toàn vừa ý.
Cho nên vợ chồng mới càng nói càng xa.
Càng muốn níu giữ thì lại càng như hai cực.
Cùng chiều của nam châm khi dí sát.
Trong những lần khẩu chiến, chị Thùy luôn là người sai.
Hưng luôn đúng điều này từ lâu như là mặc định.
Chị Thùy là người vợ chịu thương chịu khó nhẫn nhịn.
Sống vì chồng vì con.
Chỉ là tạo hóa lại không cho chị có được người chồng thiện tính.
Cho nên đời này định sẵn chị là người đàn bà mệnh khổ.
Cuộc sống ngột ngạt buồn bã.
Ngày 1 tháng 6 năm 2023.
Chị Thùy quyết định dắt con gái về nhà mẹ ruột để ngủ nhờ.
Qua ngày 2 tháng 6, chị Thùy về nhà lấy thêm quần áo.
Với mục đích là tiếp tục ở lại nhà mẹ ruột.
Ngày thứ nhất, Hưng cho rằng đó là sự giận hờn.
Cố tình làm mình làm mẩy.
Của một người đàn bà không biết yên phận.
Ngày thứ hai, Hưng đọc được sự cương quyết trong mắt vợ.
Đặc biệt mấy chữ không muốn sống cùng của chị Thùy.
Lọt vào tay Hưng ban nãy.
Quay đi quay lại.
Vẫn rõ như in khiến hắn càng điên tiết.
Chị Thùy chân trước vào nhà.
Lấy áo quần đem qua nhà mẹ.
Thì Hưng chân sau mang theo dao đến nhà.
Sau những lời căng thẳng buộc vợ phải về nhà.
Nhưng bị từ chối.
Hưng vùng dao tác động nhiều nhát.
Khiến chị Thùy gục xuống bỏ mạng tại chỗ.
Phát hiện sự việc.
Chị Lý Thị Minh sinh năm 2004.
Cháu ruột chị Thùy kêu la cầu cứu.
Cũng bị Hưng cầm dao tác động.
Hành động của Hưng như con thú khát máu.
Sau khi tác động bằng dao.
Thấy chị Minh chưa tắt thở.
Hưng tiếp tục tác động thêm nhiều nhát.
Cho đến khi nạn nhân ngưng thở hoàn toàn.
Thấy vợ và chị Minh không còn dấu hiệu sống.
Hưng rời khỏi hiện trường.
Vài phút Hưng quay trở lại nhà mẹ vợ.
Lúc này xuất hiện người hàng xóm là bà Hồ Thị Tú.
sinh năm 1976 đến can ngăn.
Hưng tiếp tục cầm dao tác động khiến bà Tú mất mạng.
Sau khi gây án.
Phan Danh Hưng lẩn trốn vào núi Hòn Dữ.
Tại thôn Khánh Xuân, xã Diên Lâm, huyện Diên Khánh.
Cơ quan công an điều động hơn 100 cán bộ chiến sĩ và chó nghiệp vụ truy bắt.
Đến 18 h 45 phút ngày 6 tháng 6.
Lực lượng truy bắt phát hiện và tóm gọn Hưng.
Khi hắn đang ẩn nấp trong hốc đá của núi Hòn Dữ.
Phan Danh Hưng bị truy tố và đưa ra xét xử về tội giết người.
Với nhiều tình tiết tăng nặng định khung.
Ngày ra tòa, mái đầu đinh cùng với cặp mắt lươn láo liên.
Nhìn xung quanh giáo hoảnh, thái độ của Hưng triệt để.
Không giữ lại chút thiện cảm nào của người đối diện.
Nói đến ba.
Mạng người.
Mà thái độ của Hưng như đang nói đến ba cọng rau cây dạ.
Không thấy được sự ăn năn hối hận.
Hưng thản nhiên.
Cứ như thể thêm một người cũng chẳng sao.
Bớt đi một người.
Thì mọi thứ vẫn diễn ra theo quy luật của vòng tuần hoàn trong cuộc sống.
Cho nên thái độ dửng dưng đón nhận.
Nó hiện rõ trên gương mặt Hưng.
Từ khi phiên tòa bắt đầu.
Cho đến khi kết thúc không hề giấu giếm.
Trả giá cho hành vi tàn độc của mình.
Bằng bản án tử hình không nằm ngoài dự.
của phát triển
Của Phan Danh Hưng.
Cho nên thời khắc nghe hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tuyên án.
Hưng có thái độ thản nhiên đón nhận.
Hưng trả giá là điều đương nhiên.
Đáng nói ở đây.
Hành vi tàn độc của Hưng đã để lại hậu quả quá nặng nề.
Khiến cho bao mái nhà tang thương.
Đẩy con trẻ vào cảnh mồ côi khốn khó.
Cuộc hôn nhân được xây dựng bằng tình yêu.
Những tưởng sẽ hạnh phúc đong đầy trọn vẹn.
Nhưng lại như đóa phù dung sớm nở tối tàn.
Vương lại vạn điều tiếc nuối.
Gắn cuộc đời với một người đàn ông tồi.
Hẳn nhiên sẽ khiến số phận của một người phụ nữ rơi xuống địa ngục.
Mà chị Thùy là một trong những minh chứng.
Vậy mới nói trải qua một ngày kinh hoàng.
Thì dù cho bước qua ngày mới.
Ánh dương cũng không thể xua tan cái thê lương.
Ảm đạm để trả lại cho những con người đáng thương.
Sự bình yên vốn có.
Cơn giận chặn đứng tương lai.
Sau cái tát của bị hại.
Cơn giận của Vi Văn Đức như thể.
Dầu châm vào lửa.
Hành động rút dao rồi tác động vào người nạn nhân.
Cũng vì thế mà dứt khoát.
Tưởng rằng vào Đà Nẵng để quên đi quá khứ.
Để làm lại cuộc đời.
Nhưng rồi sau cơn giận.
Đức tiếp tục với những tháng ngày.
Ăn cơm tù mặc áo số.
Vi Văn Đức sinh năm 1998.
Trú tại huyện Kỳ Sơn, Nghệ An.
Là người dân tộc Thái.
Đức sinh ra và lớn lên tại bản Khe Nằn.
Xã Chiêu Lưu.
Gia đình thuộc hộ nghèo tại địa phương.
Nên Đức chỉ học đến lớp 7 rồi bỏ ngang.
Nghỉ học sớm, không bằng cấp.
Con đường tìm việc của Đức cũng vì vậy mà khó khăn hơn.
So với các bạn cùng trang lứa.
Cuộc sống khó khăn.
Thứ gì cũng cần đến tiền.
Mà tiền lại là thứ Vi Văn Đức không có.
Đức càng vùng vẫy càng muốn thoát.
Thì cái vòng luẩn quẩn nghèo khó ấy lại càng thít chặt.
Thất vọng, chán nản, bế tắc.
Đó chính là một trong những lý do.
Đức dùng để lý giải cho việc.
Tụm năm tụm bảy rượu chè.
Để rồi đẩy mình vào con đường lao lý vì ma túy trước kia.
9 tháng tù về tội.
Tàng trữ trái phép chất ma túy không phải là dài.
Nhưng đã khiến Vi Văn Đức tự nhủ với lòng mình.
Chỉ một lần là quá đủ.
Sau khi chấp hành án xong.
Đức quyết tâm làm lại cuộc đời.
Đồng thời lựa chọn rời quê vào Đà Nẵng kiếm sống.
Được sự động viên của những người bạn đồng hương.
Đức chịu khó làm rất nhiều việc.
Từ công nhân bốc vác, xây dựng.
Việc gì cũng cố gắng hết mình.
Sai lầm trong quá khứ.
Đang được Vi Văn Đức gói ghém gọn gàng.
Quyết tâm làm lại cuộc đời.
Xây dựng tương lai.
Đang được Đức vạch ra rõ nét.
Đúng là ở đời, không ai biết được chữ ngờ.
Người tính chẳng bằng trời tính.
Mọi dự định của Đức.
Chỉ vì một cơn giận mà tan tành.
Thứ mà cả đời này Đức không bao giờ muốn lặp lại.
Vậy mà đến quá nhanh.
Đức một lần nữa lại vào tù.
Lần này Đức phạm tội.
Giết người với hành vi phạm tội có tính chất côn đồ.
Vụ việc đáng tiếc xảy ra vào chiều ngày 28 tháng 12 năm 2021.
Sau khi Vi Văn Đức uống rượu cùng với Vi Văn Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Tại nhà trọ.
đức nhờ anh võ văn quân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trú tại huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Chở Đức và Hùng đến công trường của Quân.
Đang làm tại đường Nguyễn Tất Thành.
Ngủ lại để hôm sau làm công với Quân.
Trên đường đi.
Đức và Hùng.
Dừng lại ở dọc bờ kè đường Nguyễn Tất Thành đi vệ sinh.
Đức thấy một con dao.
Nên nhặt bỏ vào túi áo khoác.
Sau đó cả ba tiếp tục di chuyển về lán trại của Quốc.
Khi đi ngang qua công trường của anh Phạm Đình Thái.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Là người trước đây Đức làm công nhân tại công trình thu gom nước thải.
Đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Đà Nẵng.
Do Thái làm chủ.
Đức nói Quân dừng xe để Đức vào gặp Thái.
Lấy tiền công thợ mà Thái còn nợ Đức.
Khi đến nơi, Đức gặp Vi Văn Niệm.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Trú tại huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Là công nhân của Thái, gây sự.
Thấy vậy, Thái đề nghị Đức đi ra khỏi chỗ làm.
Không đánh nhau ở đây.
Sau đó Đức có chửi thề Thái.
Lời nói qua về tưởng chừng bình thường.
Nhưng dưới chất xúc tác của bia rượu thì câu nào cũng thấy chói tai.
Và rồi, cái tát của Thái dán lên mặt Đức thực sự.
Đẩy cơn thịnh nộ của một người vốn có men cay đang chế ngự như Đức.
Dâng lên đỉnh điểm.
Lấy đi chút lý trí còn sót lại cuối cùng của Đức lúc ấy.
Sau câu nói.
Mày muốn chết không của Đức?
Con dao trong túi áo cũng rút ra.
Liền sau đó tác động một nhát trúng vào ngực trái của anh Thái.
Gây ra tỷ lệ tổn thương cơ thể của Thái là 54%.
Cho đến khi giật mình bừng tỉnh.
Tất cả đối với Đức đều đã đi quá xa.
Hay tin em trai bị Đức dùng dao tác động trọng thương.
Anh ruột của Thanh là Phạm Đình Hùng.
Kéo theo Nguyễn Sĩ Thái.
Và Hoàng Văn Phú.
Cùng là công nhân đang làm việc cho Thanh đi tìm.
Và dùng tuyếp sắt đánh Đức.
Tỷ lệ thương tích được xác định 8%.
Tại tòa, khi hội đồng xét xử hỏi.
Lý do vì sao đâm anh Thái?
Đức trả lời ngắn gọn là vì quá tức giận.
Bị cáo đến hỏi tiền công của mình đã không được tiền còn bị đánh.
Nếu như anh Thái không đánh bị cáo.
Chắc chắn bị cáo không đâm.
Đức trả lời hội đồng xét xử.
Gia đình bị cáo nghèo lắm.
Mẹ bỏ nhà đi Trung Quốc không một tin tức.
Không muốn cha khổ nên bị cáo đã rất chăm chỉ kiếm tiền.
Bị cáo khổ cực nhiều hơn chút nữa cũng không sao.
Miễn lo được cho bản thân.
Phụ cha ở quê.
Thêm chút mắm muối là bị cáo chịu đựng được hết.
Chỉ là bây giờ.
Đúng như câu nói của Vi Văn Đức bỏ lửng đầy tiếc nuối.
Chỉ là bây giờ Đức đã không còn cơ hội để thực hiện nó.
Trong vụ án này, người bị hại cũng có một phần lỗi.
Nếu như anh Thái không cố chấp đến cùng với Đức.
Khi biết Đức đã uống rượu bia.
Thì có lẽ Đức không phải đau khổ.
Khi nghĩ đến người cha ở quê.
Và lời nói đầy day dứt chỉ là bây giờ.
Nếu như anh Thái cũng cảm thông, thấu hiểu.
Như cái cách Đức đã thấu hiểu cảm thông với anh.
Vì món nợ tiền công đến nay chưa nhận.
Có lẽ mọi thứ đã hoàn toàn khác.
Vậy mới nói dù ở hoàn cảnh nào.
Một khi đã thốt lên hai chữ nếu như.
Thì chắc chắn thực tế đã thất bại đến thảm hại.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã tuyên phạt bị cáo Vi Văn Đức.
Mức án 12 năm tù về tội giết người.
Phạm Đình Hùng 18 tháng tù.
Nguyễn Sĩ Thái và Hoàng Văn Phú.
Cùng mức án 15 tháng tù.
Cùng về tội cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.